Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa gửi thêm 5 kết quả xét nghiệm cho 5 trường hợp đang điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai, âm tính với virus corona.
Tính đến sáng nay mùng 1 tháng 2, số trường hợp đang điều trị cách ly nghi nhiễm virus corona tại cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Lào Cai là 15 trường hợp.
Với kết quả trên đã nâng tổng số trường hợp âm tính với virus corona trên địa bàn tỉnh Lào Cai lên 6 người.
9 trường hợp còn lại vẫn đang chờ kết quả xét nghiệm. Hiện công tác phòng chống dịch vẫn đang được các cấp tỉnh Lào Cai triển khai quyết liệt.